Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, đến cuối năm 2015, cả nước có 70 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ 76% số dân.
Tại Lào Cai, số người tham gia bảo hiểm y tế đã lên hơn 98.
Đặc biệt là từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, thông tư số 40 năm 2015 của Bộ Y tế về thông tuyến trong khám chữa bệnh có hiệu lực.
Thì quy trình khám chữa bệnh đã mang lại những lợi ích to lớn cho người sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Bên cạnh những mặt tích cực thì quy định thông tuyến cũng đã và đang tạo ra những áp lực đối với những cơ sở y tế mà lâu nay đã có chất lượng, uy tín và được người dân tin tưởng lựa chọn.
Từ khi có quy định về thông tuyến khám chữa bệnh, tại tỉnh Lào Cai, số lượng bệnh nhân sinh sống tại các huyện lân cận như Bắc Hà, Bảo Yên, Văn Bàn.
Lựa chọn bệnh viện huyện Đa khoa Bảo Thắng khám.
Chữa bệnh tăng lên đột biến, làm cho bệnh viện này luôn ở trong tình trạng quá tải trên 200%.
Không chỉ quá tải ở khu vực khám chữa bệnh ngoại trú, tình trạng quá tải diễn ra hầu hết ở các khoa điều trị nội trú trong toàn bệnh viện. Có chế độ bảo hiểm nó thông tuyến thì mình khám ở đâu mà tiện lợi nhất thì mình đến gần. Cũng thấy nhiều người nó nói bảo là Bảo Thắng là khám rất là tốt, bởi vì là các nhân viên ở đây.

Tại khoa nội, với chỉ tiêu được giao là 45 giường bệnh, nhưng số thực kê tại khoa đã lên đến con số 128 giường với 140 bệnh nhân đang nằm điều trị.
Trong khi đó, toàn khoa chỉ có 5 bác sĩ với 30 kỹ thuật viên và điều dưỡng.
Công việc họ đảm nhiệm không chỉ chăm sóc cho 140 bệnh nhân hiện có mà còn phải kiêm thêm nhiệm vụ khám và cấp thuốc cho hàng trăm bệnh nhân điều trị tại 4 phòng khám ngoại trú mỗi ngày.
Còn tại khoa nhi, việc bệnh nhân nằm ghép, nằm ngoài hành lang cũng là câu chuyện diễn ra.
Thường ngày. Chúng tôi được giao chỉ tiêu 25 giường bệnh, nhưng hiện tại chúng tôi đã phải kê đến hơn 60 giường bệnh, gồm cả cái khu khuôn viên này và phải kê thêm những cái giường ở ngoài hành lang để cho khắc phục tình trạng quá tải để cho bệnh nhân nằm.
Và cán bộ nhân viên của khoa chúng tôi cũng phải thu hẹp lại, phải chuyển phòng hành chính.
Vào một cái phòng nhỏ để nhường cái phòng to cho bệnh nhân nằm. Theo quy định, thông tuyến sẽ giúp người bệnh không phải qua tuyến xã, phường mà lên thẳng các bệnh viện huyện.
Điều này dẫn đến tình trạng quá tải tại bệnh viện tuyến huyện, nhất là các bệnh viện được đầu tư trang thiết bị hiện đại, kỹ thuật tiên tiến, đội ngũ cán bộ có trình độ chuyên môn tay nghề cao, giao thông đi lại thuận tiện.
Vì vậy, cùng với những nỗ lực từ phía những người thầy thuốc thì những chính sách mới trong việc đầu tư trang thiết bị, mở rộng khu vực khám chữa bệnh.
Bổ sung thêm đội ngũ nhân lực cho những cơ sở y tế đang trong tình trạng quá tải như Bệnh viện Đa khoa Bảo Thắng cũng cần được các nhà quản lý xem xét đầu tư một cách thỏa đáng.